Công an huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 9 đối tượng về hành vi gây rối trật tự công cộng và chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào tối ngày 6 tháng 7, tại nhà văn hóa xã Dị Chế, huyện Tiên Lữ, do có mâu thuẫn từ trước nên Trịnh Quốc An cùng đồng bọn xô xát đánh nhau với Nguyễn Văn Võ cùng trú tại huyện Tiên Lữ.
An đã gọi thêm Nguyễn Xuân Pháp và Vũ Trí Công đến hỗ trợ. Khi thấy An bị thương, Pháp lớn tiếng chửi mắng các đối tượng trên.
Lúc này anh Lê Quang Điền là công an viên đang làm nhiệm vụ tại đó đã yêu cầu các đối tượng giải tán.
Trong khi Pháp chửi anh Điền thì An lao vào vật ngã để các đối tượng khác đánh làm anh Điền bị thương.
Hiện công an huyện Tiên Lữ đang hoàn chỉnh hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.